Viện trong tình trạng có dị vật bên trong miệng. Theo người nhà, nam thiếu niên đi câu cá bằng dây câu loại có hai lưỡi câu. Trong lúc ngồi câu cá đã đưa lưỡi câu vào miệng rồi nuốt vào thực quản. Một lưỡi của đầu dây còn lại thì còn ở bên ngoài miệng bệnh nhân. Vào tháng 12 năm ngoái, Bệnh viện Mắt Sài Gòn Cần Thơ đã tiếp nhận điều trị cho một bé trai bị lưỡi câu móc vào mi mắt.
Bệnh nhân là PVM, 11 tuổi, ngụ tại thành phố Cần Thơ, được người nhà đưa đến bệnh viện trong tình trạng đau nhức dữ dội ở mắt, kèm theo tâm lý sợ hãi, hoang mang.
Gia đình cho biết trong lúc chơi đùa, bé không may bị lưỡi câu cá móc vào mắt.
Qua thăm khám, bác sĩ xác định tình trạng lưỡi câu móc vào mi dưới có nguy cơ tổn thương giác mạc.
Ngay sau đó, bác sĩ xử lý bằng cách gắp lấy móc câu ra khỏi mi mắt.
Khi tình trạng mắt ổn định, bệnh nhân được xuất viện và được bác sĩ yêu cầu tiêm ngừa uốn ván.
Trung tâm cấp cứu 115 Hùng Vương, Tuyên Quang cũng từng tiếp nhận một bệnh nhân 32 tuổi bị bỏng nặng khi đi câu cá dưới đường điện.
Thông tin từ người dân có mặt tại hiện trường, nạn nhân câu cá bằng cần câu làm từ vật liệu carbon gần đường điện.
Trong lúc câu cá, vô tình nạn nhân bị mắc dây câu vào đường điện.
Người dân đã nhanh chóng đưa nạn nhân đến phòng khám đa khoa Hùng Vương, Tuyên Quang để cấp cứu.
Khi vào viện, bệnh nhân trong tình trạng hoảng loạn, có nhiều vết bong trợt, xây xác toàn thân, đau tức ngực, khó thở.
Bệnh nhân được hồi sức, giảm đau, chống sốc, vệ sinh băng bỏng vùng tổn thương.
Bệnh viện Hùng Vương cũng cho biết chỉ trong vòng 2 tháng đã tiếp nhận hai nạn nhân bị điện giật khi đi câu cá.
Trường hợp trước đó là một bệnh nhi 12 tuổi.
Bệnh nhi này đi chân đất câu cá bằng cần câu tại ao gần đường điện cao thế, bị điện phóng vào người ngã xuống nước.
Em bé được người đi cùng phát hiện và đưa lên bờ trong tình trạng bất tỉnh.
Để phòng tránh những tai nạn khi đi câu cá, cần thực hiện các biện pháp sau đây.
Sử dụng trang thiết bị an toàn.
Đảm bảo mang theo trang thiết bị an toàn như áo phao khi đi câu trên thuyền, đặc biệt đối với người không biết bơi.
Luôn tuân thủ quy tắc an toàn.
Kiểm tra trang thiết bị.
Trước khi câu cá, hãy kiểm tra trang thiết bị câu cá, bao gồm dây câu, mồi và dụng cụ câu cá.
Đảm bảo hoạt động đúng cách và không gây nguy hiểm.
Cẩn thận khi di chuyển.
Khi di chuyển trên thuyền hoặc ở các khu vực gần bờ, hãy luôn chú ý và di chuyển cẩn thận để tránh ngã và gây tai nạn.
Tránh thời tiết xấu.
Tránh đi câu cá khi thời tiết xấu như gió mạnh, mưa lớn hoặc có sóng lớn, vì điều này có thể tạo ra nguy cơ gây tai nạn.
Cẩn thận với các dòng điện cao thế.
Ngoài dòng điện có sẵn trên đường dây thì với đường điện trung thế hoặc cao thế luôn có từ trường mạnh xung quanh đường dây.
Bình thường không khí không dẫn điện, nhưng dưới tác dụng của từ trường mạnh hoặc không khí bị ion hóa nên có khả năng dẫn điện.
Đặc biệt khi không khí ẩm ướt, điện trở giảm, tính dẫn điện tăng lên rất nhiều.
Bên cạnh đó, chất liệu và tình trạng ướt của cần câu cũng khiến chúng trở thành vật dẫn điện gây nguy hiểm.